Vào ngày 8 tháng 1, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen và tặng thưởng các lực lượng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Ubnd tỉnh đã tặng thưởng bằng khen cho 3 tập thể, 10 cá nhân có thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ 99 bánh heroin, 1 kg ma túy đá.
Trước đó, qua công tác trinh sát, lực lượng chức năng phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia.
Với số lượng lớn do một nhóm đối tượng người dân tộc Mông trú tại huyện Điện Biên Đông và huyện Điện Biên tổ chức thành đường dây khép kín.
Để đưa ma túy từ Lào về Việt Nam bằng đường bộ qua Điện Biên để mang sang nước thứ ba tiêu thụ.
Các đối tượng liên hệ với nhau qua cái mạng Zalo, Facebook từ trong nước sang.
Nước ngoài như Lào, Myanmar, Thái Lan.
Sau đó thì chúng điều chuyển vận chuyển ma túy từ Lào, Myanmar về địa bàn giáp biên của chúng ta.
Sau đó thì chúng thuê các đối tượng trẻ tuổi mà người dân tộc giáp biên để vận chuyển ma túy từ bên cái biên giới về biên giới bên này biên giới.
Sau đó rồi chúng lại tiếp tục như là thuê nhóm đối tượng khác vận chuyển ma túy về cái nơi tập kết để vận chuyển đi các tỉnh hoặc là các nước thứ ba tiêu thụ.
Thường thường là những cái phương tiện mà chúng sử dụng là cái phương tiện mà mua ở các cái chợ cũ như là hiệu cầm đồ mua hoặc là những ô tô, những cái chợ cũ mà chúng không đắp sang tên đổi chủ.
Chúng chỉ dùng cái hợp đồng như là mua bán.
Việc đó là nó rất khó khăn cho công tác điều tra để phát hiện.
Ngày 5 tháng 12 năm 2021, ban chuyên án nhận được thông tin Lầu A Dua cùng đồng bọn sẽ vận chuyển một khối lượng lớn ma túy trên hai xe ô tô từ Điện Biên Đông sang Lào Cai để tiêu thụ.
Các tổ công tác chia thành nhiều mũi tiến hành chốt chặn bắt giữ các nhóm đối tượng.
Tại khu vực bản Lao, xã Xuân Lao, huyện Mường Ảng, các đối tượng điên cuồng tăng tốc lao thẳng xe ô tô vào tổ công tác và chỉ chịu bỏ xe lại bìa rừng để tẩu thoát khi cả hai lốp xe không còn hơi để chạy.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng phong tỏa các tuyến đường giao thông và cử trinh sát phối hợp với phòng ma túy công an tỉnh là nắm tình hình trong các khu dân cư.
Phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền vận động người dân tham gia tố giác tội phạm và cung cấp thông tin giúp đỡ lực lượng công an trong truy bắt đối tượng.
Sau gần 2 giờ đồng hồ bao vây toàn bộ khu rừng, các đối tượng lẩn trốn và dọc tuyến đường có thể thoát thân của các đối tượng.
Các lực lượng đã bắt giữ được Lầu A Dia, còn đối tượng Lầu A Sò đã điên cuồng dùng dao đe dọa và sẵn sàng chống cự đến cùng với lực lượng vây bắt.
Xét tình thế cấp bách, quyết không để đối tượng lợi dụng địa hình trốn thoát và để tránh thương vong, giữ an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Lực lượng công an đã buộc phải nổ súng bắn chỉ thiên và bắn chấn áp.
Chúng tôi đã huy động gần 400 chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, hải quan, biên phòng và lực lượng dân quân, quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Đặc biệt là lực lượng công an xã là đầu mối kết nối giữa ban chuyên án với quần chúng nhân dân.
Để thực hiện đấu tranh chuyên án.
Với bản chất liều lĩnh manh động, đối tượng Lầu A Dua tiếp tục vượt qua hàng rào chốt chặn.
Lao thẳng xe ô tô vào hàng loạt xe máy của lực lượng vây bắt và tiếp tục bỏ chạy gần 3 km.
Sau đó, các đối tượng bỏ lại xe và lẩn trốn lên rừng tại xã Xá Nhè của huyện Tủa Chùa.
Đến 19 h 30 phút ngày bảy tháng 12, khi phát hiện đối tượng Lầu A Dua từ trên rừng đi xuống khu vực bản Phiêng Pẻn.
Xã Mường Mùn để nhận thực phẩm tiếp tế.
Các mũi quân đã khống chế bắt giữ thành công đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi cùng nhau thực hiện hành vi mua ma túy từ khu vực biên giới về Việt Nam.
Các đối tượng đã sử dụng hai xe bán tải để cất giấu trên 35 kg ma túy.
Bao gồm 99 bánh heroin và 1 kg ma túy đá để mang sang Lào Cai tiêu thụ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục chỉ đạo quyết liệt thực hiện giai đoạn 2 của chuyên án.
Và ra quyết định truy nã những đối tượng còn lại.